Thưa quý vị, là một trong năm huyện vùng xanh của tỉnh Đồng Nai.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 lần thứ tư.
Huyện Xuân Lộc đã triển khai quyết liệt, đồng bộ và hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch.
Với tinh thần quyết tâm khóa chặt và giữ vững vùng xanh.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Huyện Xuân Lộc có hơn 40 km đường quốc lộ 1A chạy dài qua địa bàn huyện.
Và tiếp giáp với nhiều tỉnh.
Tại chốt cơ ngõ huyện, các phương tiện bắt buộc phải dừng để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Mỗi xe chỉ mất khoảng từ 10 đến 20 giây dừng lại.
Để lực lượng chức năng trực chốt kiểm tra các giấy tờ liên quan.
Và dùng điện thoại thông minh quét mã qr.
Khi khớp thông tin sẽ được tiếp tục lưu thông vào địa bàn tỉnh.
Ngoài ra, thực hiện công tác tuyên truyền đến các đơn vị vận tải lái xe.
Chấp hành nghiêm biện pháp 5K.
Giải quyết những vướng mắc phát sinh trên tinh thần tạo điều kiện tối đa.
Để phương tiện lưu thông thuận lợi.
Đảm bảo công tác kiểm soát dịch bệnh Covid-19 hiệu quả, nhanh chóng. Dạ mà cái giấy test Covid anh, rồi mã luồng xanh ấy, thông tin cá nhân và chứng minh nhân dân, lực lượng làm rất tốt, nhanh gọn để tạo điều kiện cho anh em đi lại rất thuận tiện. Xe anh vận chuyển đi từ đâu đến đâu? Mình đi từ Sài Gòn xuống dưới đây. Dạ. Dạ. Thì anh thấy công tác này của lực lượng như thế nào? Dạ cũng rất là tốt, kiểm soát được cũng rất là ổn định, đảm bảo là Covid, phòng chống Covid rất là.
tương tự tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín
Tại xã Xuân Thành trên tuyến tỉnh lộ 766.
Giáp ranh với huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Lực lượng chức năng liên tục cho dựng nhiều phương tiện.
Để tuyên truyền kiểm soát về công tác phòng chống dịch.
Như sát quẩn, đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Với 117 chốt kiểm soát được thành lập trên địa bàn huyện xã.
Lực lượng chức năng đã xử lý trên 1.000 trường hợp.
không chấp hành các quy định phòng chống dịch
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Thời gian tới, địa phương sẽ từng bước nới lỏng giãn cách.
Ở những vùng xanh thận trọng, chặt chẽ.
Và phù hợp theo từng thời điểm.
Đảm bảo được an toàn cho các vùng xanh.
Thì lực lượng công an huyện.
Đã duy trì các chốt.
Và đồng thời tổ chức tuyên truyền.
Cho các người dân hiểu đúng.
Và thực hiện tốt.
theo tinh thần chỉ thị mười năm
bên cạnh đó
thì tổ chức tuyên truyền
và tổ chức tuyên truyền
Thì lực lượng công an.
Cũng thường xuyên tổ chức tuần tra lưu động.
Và kiên quyết.
Xử lý các trường hợp.
Người dân ra đường.
Không có giấy đi đường.
Để tránh lây lan dịch bệnh.
Và đảm bảo.
An toàn tại các vùng xanh.
Vì vậy chúng tôi vẫn duy trì.
Và phát huy các cái chốt.
Kiểm dịch trên địa bàn.
Với một cái tinh thần.
Là phải vừa đảm bảo.
phòng chống dịch.
Nhưng mà phải tạo.
Điều kiện cho các doanh nghiệp.
Sản xuất kinh doanh.
An toàn được tới đâu.
Chúng tôi mở tới đó.
Yêu cầu các doanh nghiệp.
Khi thực hiện sản xuất.
Thì đảm bảo các yêu cầu.
Là doanh nghiệp phải xanh. Hai.
Công nhân phải xanh.
Công nhân lao động.
Ở cái địa phương cũng phải xanh.
Có nghĩa là phải được test.
Phải được âm tính.
Phải được đảm bảo.
Về các cái yêu cầu về phòng chống dịch.
Hiện nay trên địa bàn huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai.
Có 91 trên 92 ấp khu phố.
Và 14 trên 15 xã thị trấn.
Trở lại trạng thái bình thường mới.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Cùng các cấp chính quyền.
Chung sức bảo vệ vùng xanh.
Sớm ổn định trở lại trạng thái bình thường mới.
Góp phần thực hiện mục tiêu kép.
Vừa chống dịch hiệu quả.
Vừa phát triển kinh tế.
cảm ơn các bạn đã theo dõi